Tại tỉnh Đắk Lắk, đến 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, vụ hỏa hoạn đe dọa khu dân cư tại phường Tân An.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã được khống chế hoàn toàn và không gây thiệt hại về người.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 giờ 15 phút cùng ngày tại một căn nhà bán tạp hóa trên đường Nguyễn Chí Thanh.
Phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột. Đám cháy đã bao trùm toàn bộ cửa hàng và cháy sang hai quán ăn bên cạnh.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai các biện pháp nghiệp vụ để dập lửa.
Nhờ sự hỗ trợ của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn ô tô Hyundai Hoàng Việt, Hyundai Đắk Lắk.
Ở đối diện đám cháy. Chỉ ít phút sau khi lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã không gây thiệt hại về người nhưng toàn bộ cửa hàng tạp hóa trên bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hai quán ăn bên cạnh bị cháy một phần. Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.